Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, người dân được nghỉ liên tục 3 ngày là từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày mùng 2 tháng 9.
Theo dự báo thì lượng hành khách năm nay sẽ tăng hơn so với ngày thường, thế nhưng không tăng nhiều so với cùng kỳ năm trước.